Thiệt hại 1,3 tỷ đô la do Mỹ sẽ ngừng các ưu đãi thương mại đối với Thái Lan đang được thực thi trong khuôn khổ chương trình hệ thống ưu đãi phổ cập.
Việc đình chỉ có hiệu lực trong 6 tháng sẽ ảnh hưởng đến khoảng 1/3 số sản phẩm hàng hóa của Thái Lan có trong danh sách ưu đãi thương mại.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ cho biết việc miễn thuế sẽ chấm dứt đối với tất cả các hàng xuất khẩu thủy sản của Thái Lan sang Mỹ với nguyên nhân bắt nguồn từ vấn đề người lao động. ที่ โรงงา นขอ งเรา เป็ นฐาน การผลิ ต ขนาด ให ญ่ ซึ่งมีทั้ง ผลไม้สด และ ผล ไม้ อ บแห้ง เพื่อ ส่ ง อ อ กไปทั่
Trước đó, Bộ Nông nghiệp Mỹ gửi thư tới chính phủ Thái Lan kêu gọi Bangkok xem xét rút lại lệnh cấm sản xuất, mua bán, nhập khẩu và sử dụng ba loại hóa chất là thuốc diệt cỏ Paraquat, glyphosate cùng thuốc diệt côn trùng Cryptophorus trong nông nghiệp.
Đồng thời bày tỏ lo ngại lệnh cấm sẽ tác động tiêu cực tới việc xuất khẩu các mặt hàng nông sản như đậu nành và lúa mì sang Thái Lan.
Tuy nhiên, chính phủ Thái Lan bác bỏ khuyến nghị này của phía Mỹ.
Chính phủ Australia mới đây đã quyết định tăng số lượng thị thực định.
Cư ở vùng nông thôn lên con số là 25.000 sau khi có sự gia tăng mạnh trong lượng người nhập cư chuyển ra khỏi các thành phố lớn.
Số lượng thị thực được cấp tại các khu vực trung tâm ở nông thôn trên cả nước Australia gia tăng đột biến trong thời gian từ tháng 7 đến tháng 9 vừa qua.
Trong đó số lượng người nhập cư tới sinh sống ở bang Queensland tăng 233%, với mức tăng 124% trung bình trong cả nước so với cùng kỳ năm ngoái.
Thủ tướng Scott Morrison đã phải quyết định nâng số lượng thị thực định cư ở vùng quê.
Sự thay đổi này được cho là có thể giúp gia tăng sức hút của khu vực nông thôn đang cần gia tăng dân số để hỗ trợ các dịch vụ địa phương như trường học và chăm sóc y tế.
Thu hút thêm người lao động và sinh viên quốc tế, qua đó tạo thêm việc làm và gia tăng đầu tư.
Ngoài ra, chính phủ Australia cũng đưa hai thành phố Gold Coast và Perth ra khỏi danh sách các thành phố lớn.
Trái với dự báo về nguy cơ giảm doanh thu do tác động của cuộc tranh chấp thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Giới chức quản lý kênh đào Panama công bố doanh thu hàng năm cho biết, trong năm tài chính 2019 này.
Các hoạt động kinh tế tại kênh đào đạt mức cao nhất kể từ khi con kênh này được khánh thành vào năm 1900.
Kênh đào Panama đã mang về 3,365 tỷ đô la cho quốc gia Trung Mỹ, tăng 3,9% so với dự kiến.
Phần lớn thu nhập của năm 2019 đến từ trạm thu phí tàu bè và các dịch vụ hàng hải.
Trong đó nguồn thu từ tàu bè tăng đáng kể.
Nhờ sự gia tăng các tàu siêu trọng tải chở container qua kênh đào.
Bên cạnh việc các tàu chở khí hóa lỏng và khí đốt vẫn tiếp tục ghi nhận mức gia tăng về số lượng lớn nhất trong cùng kỳ năm trước với ba mươi hai.
Kênh đào Panama kết nối hơn 140 tuyến đường biển và 1.700 cảng tại 160 quốc gia Đại Tây Dương và Thái Bình Dương.
Kể từ khi chính thức tiếp quản từ chính quyền Mỹ, kênh đào Panama đóng góp cho ngân khố quốc gia Trung Mỹ khoảng 15 tỷ đô la.
Quý vị khán giả.
Thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.